Đối tượng đánh đập, đe dọa, uy hiếp, cướp tiền của một phụ nữ tại một quán nước triện giải khát.
Trên địa bàn phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Đó là Nguyễn Thanh Hồng, biệt danh Hồng Đen, Nguyễn Đức Thắng, Phạm Mạnh Tuấn và Tạ Văn Thiệp.
Thu giữ một số vật chứng có liên quan.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ nhiều tài liệu.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Qua điều tra, người phụ nữ này đã vay tiền với lãi suất rất cao của nhóm trên.
Nhưng do đến hẹn mà không có khả năng chi trả nên đã bị các đối tượng khống chế.
Đánh đập, bắt viết giấy vay nợ với số tiền lớn.
Cũng liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng, một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên triệt xóa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng Phạm Trường Hà, Quách Văn Công, Nguyễn Văn Doanh, Phạm Thị Phượng.
Cùng chú tại Hưng Yên đã khai nhận hành vi cho khách vay tiền dưới hình thức vay trả lãi theo ngày.
Với lãi suất từ 3 đến 5 nghìn đồng một triệu mỗi ngày.
Và đến nay, cơ quan công an xác định được tổng số tiền các đối tượng thu lời bất chính là hơn 545 triệu đồng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Hữu Nghị trú tại Phú Tân, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Từ tháng 9 năm 2021 đến nay, Nghị là cán bộ địa chính nông nghiệp, xây dựng và môi trường của Ủy ban nhân dân xã Phú Thạnh và Phú Lâm.
Nghị đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao để thỏa thuận nhận tiền bảo lãnh làm cấp mới sang tên.
Và chuyển mục đích sử dụng đất cho 16 người ở hai xã.
Tuy nhiên sau đó đối tượng chỉ thực hiện một phần hoặc là không thực hiện theo nội dung thỏa thuận.
Chiếm đoạt gần 500 triệu đồng của các nạn nhân.
Bị lập biên bản sau khi bị kiểm tra nồng độ cồn.
Đối tượng đã châm lửa đốt xe.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 18 tháng 11 tại địa bàn thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Tại thời điểm trên, tổ công tác liên ngành công an tỉnh Đắk Nông đã ra hiệu lệnh.
Dừng hai người đi trên xe máy để kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả người điều khiển xe có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở nên bị lập biên bản xử lý.
Tuy nhiên, đối tượng ngồi sau cũng là chủ xe đã bất ngờ mở nắp bình xăng rồi châm lửa đốt xe.
Đối tượng sau đó tiếp tục đạp ngã xe khiến xăng chảy tràn ra ngoài và thiêu dụi hoàn toàn chiếc xe.
Ngoài vi phạm nồng độ cồn, đối tượng điều khiển phương tiện cũng không có giấy phép lái xe.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ việc một cán bộ địa chính xã Tân Hồng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Bị một đối tượng ở huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, hiện trú tại thôn My Cầu, xã Tân Hồng.
Đến tận nhà gây sự vào tối ngày 12 tháng 11.
Công an huyện Bình Giang cho biết là ngay sau khi nắm được vụ việc.
Lực lượng chức năng đã xuống khống chế, đưa đối tượng về trụ sở công an để làm việc.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Việt đã cùng anh rể họ ở xã Tân Hồng, huyện Bình Giang.
Sử dụng hung khí nguy hiểm đến nhà anh Lê Xuân Hạ là cán bộ địa chính xã Tân Hồng.
Đập phá cửa làm hỏng cửa kính và gây sự với anh Hạ.
Quá trình gây sự xô xát đã khiến anh Hạ và một số người khác bị thương.
Phải đưa đến bệnh viện điều trị.
Nguyên nhân ban đầu xác định là do đối tượng Việt không vừa lòng với việc anh Hạ.
Cùng với đoàn công tác đến một gia đình ở thôn My Cầu, xã Tân Hồng.
Nhắc nhở, yêu cầu gia đình này tháo rỡ một phần công trình xây dựng lấn chiếm vào đất công.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, sau khi uống rượu xong.
Việt và anh họ đã đến nhà anh Hạ gây sự nên dẫn đến vụ việc nói trên.
Ba người bị thương, trong đó có hai người bị thương rất nặng.
Trong một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng.
Xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua ấp Minh Tân, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Giữa hai xe máy vào chiều ngày 19 tháng 11.
Thông tin ban đầu vào khoảng 17 h 15 chiều tối ngày hôm qua.
Xe máy do đôi nam nữ trẻ khoảng 30 tuổi lưu thông trên đường dt 7.
Hướng từ huyện Đồng Phú đi tỉnh Bình Dương.
Khi đến ấp Minh Tân, xã Tân Tiến thì đã bất ngờ đâm vào xe máy khác.
Do người đàn ông 60 tuổi điều khiển đang từ bên đường đối diện qua đường.
cú đâm mạnh khiến đồng phú đi tỉnh bình dương
Người trên xe máy bị ngã văng xuống đường, bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau đó hai phương tiện hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết sau 3 năm triển khai thực hiện Nghị định 10 2020.
Bên cạnh kết quả đạt được, các quy định liên quan tới xe du lịch, xe hợp đồng.
Còn bộc lộ nhiều bất cập khó khăn.
Đặc biệt trong xử lý vi phạm xuất hiện nhiều xe chạy trá hình như xe khách tuyến cố định.
Xe hợp đồng trá hình nếu không được quản lý sẽ phá vỡ luồng tuyến cố định.
Dẫn đến tình trạng xe bỏ bến ngày càng nhiều.
Dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 10 2020 về điều kiện kinh doanh vận tải khách.
Bằng xe ô tô đang được Bộ Giao thông Vận tải lấy ý kiến, liệu có giải quyết được thực trạng này?
Khi bắt đầu rời xe, trên chuyến xe này chỉ có hai hành khách.
Theo nhiều nhà xe thì đây là thực tế diễn ra thường xuyên trong vài năm gần đây.
Các lái xe thì cho biết.
Việc có quá nhiều phương tiện đi lại, trong đó có xe hợp đồng trá hình.
Khiến vận tải hành khách tuyến cố định gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi lái xe chúng tôi rất mong muốn là các cấp lãnh đạo là các ban ngành là cũng xử lý triệt cái xe dù ở ngoài đường. Các cái xe 16 chỗ, xe dù, các loại xe, xe ghép các thứ là nó ảnh hưởng, nó khách của chúng tôi giờ là không có, nó nguyên cái xe nó bắt hết, nên là chúng tôi cũng rất mong muốn là nhờ các cơ quan chức năng để coi là dẹp giúp nhà xe những cái các cái phương tiện dù cóc như thế này. Tại dự thảo sửa đổi Nghị định 10, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất.
Xe khách hợp đồng mỗi chuyến đi chỉ được đón trả khách tại một điểm đi đến theo đúng hợp đồng.
Trong đó quy định giảm tần suất chuyến đi trong một tháng tại một điểm từ 30% xuống tối đa 10%.
Chế tài này đã đủ mạnh để chúng tôi qua công tác rà soát từ camera giám sát hành trình.
Cũng như là cái giám sát hành trình của các chủ phương tiện.
Nếu mà có như là lặp đi lặp lại như thế, chúng tôi sẽ vừa một mặt chúng tôi thống kê lại.
Chúng tôi sẽ báo cáo cơ quan chức năng cấp trên để đề xuất lên các sở giao thông vận tải.
Bộ Giao thông Vận tải để có hình thức xử lý tới chủ doanh nghiệp.
Theo các lực lượng chức năng, siết chặt các quy định là cần thiết.
Tuy nhiên, nếu hệ thống xử lý và khai thác sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Chưa được nâng cấp thì vẫn rất khó xử lý.
Hiện chưa có phần mềm để tự động lọc được xe nào chạy sai hành trình.
Trong tổng số hàng trăm nghìn phương tiện truyền dữ liệu về hệ thống của Cục Đường bộ Việt Nam.
Các phương tiện hầu hết đều lắp GPS, camera giám sát theo quy định.
Tuy nhiên là cái đường truyền thì hiện tại nó cũng chưa phát huy được cái tác dụng.
Vì thế là Cục Đường bộ đang hiện tại đang hoàn thiện cái việc này.
Và từ khi mà hoàn thiện cái hệ thống truyền dữ liệu thì chúng tôi sẽ có dữ liệu.
Để từ đó xử phạt nguội các phương tiện này, không cần thiết phải kiểm tra trên đường nữa.
Với thiết bị giám sát hành trình, cơ quan quản lý chỉ cần ngồi một chỗ.
Có thể biết được doanh nghiệp hoạt động đúng bản chất xe hợp đồng hay không.
Tuy nhiên, khó cơ quan nào đủ nhân lực và thời gian để ngồi kiểm tra thủ công từng xe.
Trên hệ thống để tìm ra từng xe vi phạm.
Nếu cứ xử lý vi phạm tại hiện trường như hiện nay.
Thì tình trạng xe hợp đồng trá hình vẫn tiếp tục là thách thức.
Đối với cơ quan quản lý và lực lượng chức năng.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đang phối hợp.
Với các đơn vị khác truy bắt nhóm thanh thiếu niên có hung khí.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, tấn công người thi hành công vụ.
Rồi bỏ trốn trong đêm ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 18 tháng 11.
Tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát giao thông và trật tự công an huyện Hòa Vang.
Làm nhiệm vụ trên tuyến đường ADB 5 thuộc xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy với tốc độ cao có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, cả nhóm lập tức quay đầu tăng ga bỏ chạy.
Riêng đối tượng Lê Văn Diện sinh năm 2007, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Khi gặp phải sự ngăn cản của tổ tuần tra đã cố tình rồ ga.
Đâm thẳng vào các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ nhằm thoát thân.
Với tinh thần kiên quyết chấn áp tội phạm, lực lượng làm nhiệm vụ đã nhanh chóng.
Triển khai đội hình truy đuổi, khống chế bắt giữ được Diện.
Kiểm tra trên người và phương tiện của Diện, tổ tuần tra kiểm soát đã thu giữ.
một thanh đoạn kiếm dài khoảng 1 mét.
Diện khai nhận đã cùng 7 thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí đi tìm một nhóm thanh niên khác.
Trên địa bàn để giải quyết mâu thuẫn.
Những ngày đầu tháng 11 vừa qua trên địa bàn thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra tình trạng một số thanh thiếu niên có biểu hiện tụ tập, dàn thành tốp.
Để phóng xe rượt đuổi nhau trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Thậm chí là một số đối tượng còn mang theo hung khí.
Gây dối trật tự công cộng với tính chất manh động liều lĩnh.
Đây là nhóm 8 thanh niên mà cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Đang tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Công an thành phố Bắc Giang phát hiện ba đối tượng trong nhóm này đi trên hai xe mô tô.
Không đội mũ bảo hiểm, không biển kiểm soát, cầm theo đao kiếm.
Đấu tranh tại chỗ, các đối tượng khai nhận là Nguyễn Văn Dưỡng, Hoàng Duy Hậu và Vũ Đình Văn.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an triệu tập thêm 5 đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chiều tối ngày 5 tháng 11.
Cả nhóm thống nhất hẹn nhau chuẩn bị hung khí gồm đao, kiếm rồi chia nhau lên 6 xe máy.
Với mục đích đi trên các cung đường thuộc địa bàn thành phố Bắc Giang.
Chủ yếu là các nơi tập trung đông người để tìm các nhóm thanh niên khác đuổi đánh.
Bọn tôi có bàn nhau cầm dao kiếm đi ra quảng trường lượn xem có độ đấy có chửi nữa không.
Nếu có gặp đội đấy chửi thì bọn tôi sẵn sàng đánh.
Cháu thấy tiếc khi lỡ dở khi đang trên ghế nhà trường mà bị như thế này.
Cả trong vài ngày bị giam thì thấy nhớ gia đình với bố mẹ.
Còn đây là những hình ảnh được camera ghi lại.
Một nhóm khoảng 20 đối tượng điều khiển 10 xe mô tô đang có hành vi phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, bốc đầu.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định nhóm đối tượng này thường trú tại địa bàn huyện Lục Nam.
Nên đã vận động đầu thú về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Em nhận thức được hành vi đua xe lạng lách đánh võng của mình là sai pháp luật.
Là vì do bị các bạn rủ rê lôi kéo.
Phần lớn các đối tượng vi phạm đều trong độ tuổi 18, thậm chí là dưới 16 tuổi.
Với các đối tượng này, nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Cộng với chế tài xử lý chỉ dừng lại ở xử phạt hành chính bằng hình thức cảnh cáo.
Nên nhiều đối tượng sau khi bị xử lý lại tiếp tục tái phạm, khiến tình trạng vi phạm gia tăng.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự, quy định tại điều 138 Bộ luật Hình sự.
Thì cái hành vi các em tụ tập đông người rồi điều khiển phương tiện tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng trên đường hoặc bốc đầu.
Thì những hành vi đó thì pháp luật hình sự coi đó là hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong thời gian tới thì công an thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với công an các phường xã rồi các nhà trường đóng trên địa bàn.
Để tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật cho các em học sinh.
Để giải quyết triệt để tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
mang theo hung khí gây mất an ninh trật tự.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Điều cần thiết nhất vẫn luôn là sự quan tâm, quản lý giáo dục từ phía các gia đình, nhà trường.
Có như vậy mới có thể ngăn chặn những vụ việc từ sớm, từ xa.
Giữ gìn sự bình yên cho các tuyến phố và trong mỗi ngôi nhà.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện 4 đối tượng.
Đang đánh đập, đe dọa, uy hiếp, cướp tiền của một phụ nữ.
Tại một quán bán nước giải khát trên địa bàn khu phố ba.
Phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liền tiến hành kiểm tra và khống chế bắt giữ.
Theo đó, bốn đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thanh Hồng.
Biệt danh là Hồng Đen, Nguyễn Đức Thắng, Phạm Mạnh Tuấn và Tạ Văn Thiệp.
Thu giữ một số vật chứng có liên quan.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an còn phát hiện.
Và thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Qua điều tra, nạn nhân là một phụ nữ 45 tuổi trú tại phường Trảng Dài.
Thành phố Biên Hòa đã vay tiền với lãi suất rất cao của nhóm trên.
Do đến hẹn không có khả năng trả lãi vào gốc nên người phụ nữ.
Đã bị các đối tượng khống chế, đánh đập, đe dọa, uy hiếp.
Bắt viết giấy vay nợ với số tiền lớn và buộc người nhà phải mang tiền đến.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch cao điểm 60 ngày đêm kéo giảm tình hình tội phạm.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 11 h 30 phút trưa ngày hôm nay, một điểm đánh bạc trái phép.
Với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền đã bị đội cảnh sát trật tự.
Thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với các lực lượng thuộc công an huyện Vũng Liêm triệt xóa.
Vào thời gian trên, tại khu đất trống nằm sâu trong khu vườn dừa thuộc ấp Hiếu Hòa A.
Tổ công tác đã bố trí lực lượng bắt quả tang.
Nhóm gồm 16 người đang tụ tập đánh bạc trái phép với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường tạm giữ nhiều tăng vật phương tiện gồm 6 con gà, 6 cặp cựa sắt.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, 13 điện thoại di động, 21 chiếc xe mô tô và tổng số tiền hơn 46 triệu đồng.
Vào chiều ngày hôm nay tại xã Đạ Nhim, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Thiêu dụi hoàn toàn một nhà xưởng chuyên sản xuất nấm.
Đó là xưởng nấm hương Nguyên Long lớn nhất Lâm Đồng, nằm ở xã Đại Nhiêm, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng lên từ khu vực tạo phôi nấm.
Có chứa nhiều máy móc để hấp sấy nhiệt phôi rồi lan ra, thiêu rụi toàn bộ nhà xưởng rộng hơn 3 hectare.
Gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người vì ngày Chủ nhật toàn bộ công nhân nghỉ việc.
Nhận được tin báo cháy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Đà Lạt và Lạc Dương.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Lâm Đồng.
Đã điều xe chữa cháy cùng lực lượng đến hiện trường hỗ trợ người dân dập lửa. Thưa quý vị, hơn một ngày.
Qua, phà tàu cao tốc từ đất liền đi các đảo Phú Quốc, Nam Du, huyện Kiên Hải và ngược lại.
Tạm thời ngưng chạy do thời tiết xấu.
Và đến 12 giờ ngày hôm nay, toàn bộ phương tiện vận tải hành khách từ đất liền ra các đảo trong tỉnh Kiên Giang.
Và chiều ngược lại đã hoạt động bình thường trở lại.
Trước đó khi có thông tin tàu tạm ngưng chạy, lãnh đạo huyện Kiên Hải, tỉnh Phú Quốc.
Đã chỉ đạo các xã đảo có du khách kẹt lại báo cáo qua đường dây nóng của huyện, thành phố.
Và kịp thời hỗ trợ người dân.
Khách du lịch về ăn ở đi lại nếu có nhu cầu.
Nhận được thông báo của cơ quan chức năng do tàu hoạt động trở lại, công ty cổ phần tàu cao tốc.
Superdong Kiên Giang đã thông báo đến các đại lý hành khách để đăng ký vé tàu.
Từ thành phố Rạch Giá, Hà Tiên đến Phú Quốc, từ Rạch Giá đến Nam Du, huyện Kiên Hải và ngược lại.
Cụ thể tại cảng Rạch Giá, tàu đi Phú Quốc xuất bến lúc 12 giờ và 13 giờ 10.